Trung bình mỗi năm tại Việt Nam có khoảng 2.000 trẻ em bị xâm hại, trong đó có tới 70% là xâm hại tình dục.
Thực trạng xâm hại tình dục ở trẻ em sẽ để lại những hậu quả không những về sức khỏe mà còn là những tổn thất không thể sửa chữa về tinh thần cho các em.
Đây là thực tế hết sức đau lòng đã được đưa ra trong hội thảo phòng chống xâm hại tình dục trẻ em, thực trạng và giải pháp được tổ chức vào ngày 8 tháng 1 tại Hà Nội.
Tại hội thảo, các đại biểu đã thảo luận nhằm làm rõ thực trạng tình hình xâm hại tình dục trẻ em đang ở mức nào.
Để nhận thức cho đúng. Trong đó có cả xâm hại tình dục trẻ em trên môi trường mạng, môi trường gia đình, nhà trường.
Nguyên nhân chủ yếu của tình hình xâm hại tình dục trẻ em, các biện pháp phòng ngừa xâm hại tình dục trẻ em.
Việc tuyên truyền phổ biến, giáo dục pháp luật về phòng chống xâm hại tình dục trẻ em, giáo dục kiến thức kỹ năng phòng chống xâm hại tình dục trẻ em.
Nhiều đại biểu cũng kiến nghị bên cạnh các biện pháp phòng ngừa và răn đe như đẩy mạnh truyền thông, nâng cao nhận thức xã hội về xâm hại trẻ em.
Thay đổi chuẩn mực xã hội và văn hóa dung thứ hoặc chấp nhận bạo lực với trẻ em, nâng cao năng lực cho cha mẹ và người chăm sóc.
Thì cần có những chương trình phục hồi cho người trưởng thành phạm tội và các chương trình cho người chưa thành niên phạm tội.